Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online trưa ngày 12 tháng 11.
Thưa quý vị và các bạn, biểu dương các đơn vị thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và Công an tp Hà Nội vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên internet.
Với quy mô hơn 13.500 tỷ đồng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen.
Nội dung thư nêu rõ, lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 4 tháng 11 năm.
Năm 2021, tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Kỹ thuật và Nghiệp vụ và Công an thành phố Hà Nội.
Đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Qua hình thức trò chơi trực tuyến đổi thưởng bóc fan trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và các địa phương với quy mô hơn 13.500 tỷ đồng, bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ 3 xe ô tô.
Và hàng chục máy tính, điện thoại di động các loại cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ.
Chiến sĩ phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và công an huyện Gia Lâm thuộc Công an thành phố Hà Nội trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.

Và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định pháp luật. Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công.
Người cứ nghĩ rằng đây là hình thức đầu tư tài chính, nhưng thực chất từ việc đầu tư tiền Việt chuyển qua tiền kỹ thuật số.
Sau đó chuyển sang ví game trên trang mạng này và cuối cùng là thực hiện việc đánh bạc.
Qua thực tế đấu tranh, triệt phá hàng loạt đường dây ổ nhóm cờ bạc trực tuyến, cơ quan chức năng khẳng định.
Các đối tượng là ông trùm đường dây cờ bạc hoàn toàn có thể can thiệp và điều chỉnh kết quả thắng thua theo ý muốn của chúng.
Đây chính là lý do đẩy người tham gia cờ bạc trực tuyến đều rơi vào cảnh khuynh gia bại sản.
Khi mà các đối tượng tổ chức điều hành để lôi kéo được con bạc ấy.
Thì các đối tượng điều hành đường dây này thì có hoàn toàn có thể can thiệp điều chỉnh kết quả các ván game bài mà các người chơi tham gia.
Để can thiệp vào cái kết quả của những lần chơi của quân bạc.
Thì là các đối tượng sử dụng là thứ nhất là cái bộ phận là bộ phận vận hành game.
Thì bộ phận này thì có người ta sẽ có những cái công cụ để theo dõi người chơi đặt ván tiền lúc nào.
Và đặt cửa như nào và đặt bao nhiêu tiền.
Và thứ hai là các bộ phận về vận hành game sẽ có những cái công cụ để điều chỉnh kết quả tự động.
Theo cái số tiền đặt cọc hoặc tự động xét kèo theo cái ý muốn của người vận hành.
Trước những diễn biến khó lường và thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm cờ bạc trên không gian mạng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác bởi khi đã sập bẫy và tham gia vào các đường dây này.
Người chơi vừa mất tiền.
Vừa vướng vào vòng lao lý.
Mặc dù không được cấp phép nhưng một nhóm đối tượng đã tự ý đến dựng lều bạt bán kết quả xét nghiệm.
Cho khán giả vào sân xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể, trong thời gian diễn ra trận đấu, các đối tượng đã lợi dụng việc cổ động viên không có giấy xét nghiệm COVID-19.
Nên bán cho họ.
Tuy nhiên, nhóm này không được cơ quan chức năng cấp phép, có dấu hiệu không làm xét nghiệm.
Mà chỉ điền thông tin của người mua để bán với giá 200.000 đồng một tờ.
Công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã lập biên bản đưa các đối tượng liên quan.
Về trụ sở cơ quan công an để làm rõ hành vi.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội có tổng cộng hơn 47 km sông Hồng và sông Đà chảy qua.
Đây là địa bàn lý tưởng để nhiều đối tượng chờ cơ hội khai thác cát trái phép.
Với nhiều phương thức và thủ đoạn rất tinh vi.
Tuy nhiên, nhờ làm tốt công tác bám sát địa bàn, hàng loạt vụ việc và đối tượng liên quan đến cát tặc.
Đã bị công an huyện Ba Vì phát hiện và triệt xóa.
Lợi dụng đêm tối để khai thác, hoạt động không theo quy luật và có cảnh giới nghiêm ngặt.
Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng cát tặc lập tức tăng ga bỏ chạy.
Có thể nói đây là một cái công việc mà cũng là một cái biện pháp mà phải trinh sát mật phục.
Trao đổi thông tin với nhau thường xuyên và lên kế hoạch thật chặt chẽ.
Hiệp đồng thì mới có thể bắt được các đối tượng này, vì các đối tượng này rất là manh nha.
Công suất máy hút cát thì rất lớn.
Rồi là lợi dụng các cái địa bàn giáp ranh để chúng có thể là chạy sang và có thể là bỏ phương tiện.
Thậm chí là đánh chìm đắm tàu để tẩu tán tang vật.
Từ đầu năm đến nay, với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng, quản lý tốt địa bàn.
Công an huyện Ba Vì đã bắt giữ 8 vụ khai thác cát trái phép.
Khởi tố 2 vụ, 5 đối tượng.
Giảm 4 vụ so với cùng kỳ năm 2020.
Mới đây, khoảng 3 giờ 45 phút ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Tổ công tác của công an Ba Vì phối hợp với đội cảnh sát đường thủy số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã bắt giữ thành công tàu khai thác cát trái phép.
Với khối lượng cát trên hai khoang chứa là 241,8 mét khối.
Trong vụ án thì có 3 đối tượng, trong đó có hai đối tượng tỉnh ngoài.
Các đối tượng có sự cấu kết với nhau và tìm hiểu địa bàn rất kỹ.
Sử dụng máy công suất lớn để thực hiện hút cát trái phép trên sông Hồng.
Và thường hoạt động vào ban đêm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trong quá trình điều tra thì ban đầu thì các đối tượng thường không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau đó bằng sự kiên quyết và đấu tranh thì các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và hiện tại đang cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra.
Và tiếp tục đấu tranh với các đối tượng có liên quan khác.
Ngoài việc triển khai kế hoạch nghiệp vụ, thời gian gần đây, công an huyện còn tuyên truyền.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho chủ phương tiện, chủ bãi tập kết kinh doanh vật liệu xây dựng.
Cùng với đó, dựa vào tai mắt của nhân dân để nắm bắt tình hình.
Xác định được đây là một địa bàn tiềm ẩn thì công an huyện Ba Vì đã thường xuyên chủ động nắm tình hình.
Và đồng thời là cũng đã bố trí các cái đường dây nóng từ dưới cơ sở thông qua những người dân.
Ở tại các khu vực ven sông, cung cấp số đường dây nóng của ban chỉ huy công an huyện.
Để cho những người dân kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin khi phát hiện thấy có tình hình hoạt động khai thác cát trái phép.
Thời gian qua, tình hình khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Ba Vì đã giảm hẳn.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác cát vẫn là vấn đề nóng bỏng và phức tạp, đặc biệt là tại khu vực vùng giáp danh.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng, rất cần nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phòng chống tội phạm, mạnh dạn tố cáo đối tượng khai thác cát trái phép, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên những tuyến sông.
Cập nhật diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước, đến nay nước ta đã chữa khỏi cho gần 846.000 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.567 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là gần 95,6 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là trên 63,5 triệu liều.
Và tiêm hai mũi là trên 32 triệu liều. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có hơn 1 triệu ca mắc COVID-19.
Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh đang chứng kiến sự gia tăng trở lại của các ca mắc mới.
Nguyên nhân được cho là do người dân đang có tâm lý chủ quan vì phần lớn đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bên cạnh đó, thành phố nới lỏng giãn cách phòng dịch dẫn đến việc tiếp xúc giữa người dân tăng cao khiến lây lan nhiều hơn.
Trước tình hình diễn biến dịch có nhiều phức tạp, UBND tp Hồ Chí Minh đã có văn bản yêu cầu các địa phương tiếp tục.
Hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả để ngăn chặn dịch bùng phát trở lại.
Tăng cường kiểm tra phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, nhà máy.
Nhất là tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất, tại các chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay và bến xe.
Quy trình xử lý F khi có trường hợp phát hiện tại cơ sở cần được đặc biệt quan tâm.
Đối với trường hợp cố tình vi phạm các biện pháp phòng chống dịch, có biểu hiện trốn tránh trách nhiệm, làm lây lan dịch bệnh, cần phải xử lý nghiêm.
Trong khi đó, ổ dịch tại Phú Đô, Hà Nội tiếp tục nóng.
Tính đến hết ngày hôm qua, chuỗi lây nhiễm tại đây đã ghi nhận tổng cộng 57 ca mắc, trong đó riêng tổ dân phố số 1 đã có 30 bệnh nhân.
Tình hình dịch có thể tiếp tục phức tạp trong thời gian tới, nguy cơ phát sinh thêm nhiều ca dương tính thuộc chuỗi lây nhiễm này.
Hiện phường Phú Đô đã nâng cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 3 là mức nguy cơ cao. Tuy nhiên, dự kiến trong thời gian tới có thể phong tỏa rộng hơn tổ 1 và nâng mức cấp độ dịch lên mức 4, nguy cơ rất cao.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô với 5 cán bộ y tế đã được kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lây lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.